Vào khoảng 15 giờ chiều ngày hôm qua tại thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk, mưa to kèm theo gió giật bất ngờ cây sao đen bị gió lốc bật gốc và đổ ngang xe, khiến một người phụ nữ đang đậu xe bên lề bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Hàng chục người dân xung quanh đã phải cùng nhau nhấc cây ra để đưa nạn nhân đi bệnh viện cấp cứu. Theo các bác sĩ của bệnh viện thì nạn nhân đang trong quá trình phục hồi và trong tình trạng khá nguy kịch với nhiều vết thương rất nặng như gãy xương cổ, xương cột sống.
Hiện các bác sĩ thuộc khoa cấp cứu đang huy động nhân lực để nỗ lực cứu chữa cho bệnh nhân. Lực lượng chức năng cũng đã có mặt ở hiện trường để dọn dẹp cây ngã đổ chắn ngang đường.
Vụ cây sao đen đổ ngoài đường để đè một người phụ nữ còn làm hư hỏng một.